Để triển khai thực hiện chỉ thị số 19 của Ban Bí thư về việc tổ chức Tết Quý Mão năm 2023.
Chuẩn bị tốt các điều kiện phục vụ nhân dân đón Tết Nguyên đán Quý Mão vui tươi, lành mạnh, an toàn, tiết kiệm.
Thúc đẩy phục hồi và phát triển sản xuất kinh doanh trên các lĩnh vực vào cuối năm và dịp Tết Nguyên đán.
Thủ tướng Chính phủ vừa ký chỉ thị yêu cầu các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, thủ trưởng cơ quan thuộc chính phủ.
Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tập trung thực hiện một số nhiệm vụ chủ yếu.
Trong đó, Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương theo dõi sát tình hình thị trường.
Có phương án chuẩn bị nguồn cung các mặt hàng thiết yếu, không để xảy ra tình trạng thiếu hàng, gián đoạn nguồn cung, gây tăng giá đột biến.
Bộ Tài chính chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương theo dõi sát diễn biến giá cả, thị trường, nhất là hàng hóa.
Dịch vụ tiêu dùng thiết yếu, mặt hàng thuộc diện bình ổn giá, kịp thời chỉ đạo và có biện pháp xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật về giá theo thẩm quyền.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì, phối hợp với các bộ ngành địa phương chỉ đạo phát triển sản xuất nông nghiệp.
Cung ứng đủ các mặt hàng lương thực thực phẩm để ổn định giá cả, nhất là các mặt hàng nông sản, thực phẩm thiết yếu.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán 2023, không để xảy ra thiếu hàng, sốt giá.
Bộ Y tế chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương, chủ động chỉ đạo các đơn vị địa phương tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt là đối với dịch COVID-19, các bệnh truyền nhiễm thường xảy ra vào dịp đầu năm.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chủ trì, phối hợp với các bộ ngành địa phương tập trung rà soát.
Quan tâm hỗ trợ người lao động bị giảm sâu thu nhập, mất, thiếu việc làm.
Bộ Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương tăng cường công tác điều tiết.
Tổ chức quản lý chặt chẽ hoạt động vận tải, phục vụ nhu cầu đi lại của người dân dịp Tết Nguyên đán.
Không để xảy ra tình trạng người dân chậm về quê ăn Tết do không có phương tiện vận chuyển.
Bộ Công an chủ trì phối hợp triển khai cao điểm tấn công trấn áp tội phạm trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Tăng cường công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông, có phương án hạn chế tối đa tình trạng ùn tắc giao thông trước và sau Tết Nguyên đán.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, thực hiện cao điểm tổng ra soát, kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn trên toàn quốc.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương phục vụ tốt nhu cầu thanh toán, nhu cầu rút tiền mặt qua hệ thống ATM.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chủ trì, phối hợp với các bộ ngành địa phương tăng cường kiểm tra giám sát.
Việc tổ chức các hoạt động văn hóa thể thao du lịch lễ hội.
Bộ Thông tin và Truyền thông chủ trì, phối hợp với các bộ ngành địa phương bảo đảm tuyệt đối an toàn mạng lưới thông tin liên lạc thông suốt.
Đáp ứng nhu cầu thông tin liên lạc trong dịp Tết.
Bộ Tài nguyên và Môi trường chủ trì, phối hợp với các bộ ngành địa phương tăng cường công tác theo dõi, dự báo, cảnh báo kịp thời thiên tai, thời tiết nguy hiểm, bất thường.
Bộ Nội vụ chủ trì, phối hợp với các bộ ngành địa phương tăng cường tuyên truyền, quán triệt đến cán bộ, công chức, viên chức và người lao động.
Thực hiện nghiêm các quy định về văn hóa công vụ, tăng cường công tác quản lý nhà nước về tín ngưỡng tôn giáo.
Không để xảy ra các hoạt động mê tín dị đoan, trục lợi về tâm linh.
Bộ Tư pháp chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương chỉ đạo đẩy mạnh giải quyết việc thi hành án có điều kiện thi hành.
Không tổ chức cưỡng chế thi hành án có huy động lực lượng trong 15 ngày trước sau Tết Nguyên đán.
Thực hiện nghiêm việc phân công trực và bảo vệ cơ quan trường học dịp nghỉ Tết.
Ủy ban dân tộc chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương chú trọng việc quan tâm chăm lo đến các gia đình chính sách.
Người có hoàn cảnh khó khăn, các hộ nghèo. Các địa phương không sử dụng ngân sách nhà nước tổ chức bắn pháo hoa chào mừng năm mới.
Các bộ, cơ quan, đơn vị địa phương quán triệt và tổ chức thực hiện nghiêm chỉ thị số 19 của Ban Bí thư và chỉ thị này.
Hoàn thành việc tổng kết công tác năm 2022 trước ngày 10 tháng 1 năm 2023.
Các cơ quan trong hệ thống hành chính nhà nước thực hiện nghiêm việc không tổ chức đi thăm, chúc Tết cấp trên và lãnh đạo.